Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng thống nhất với Sở Xây dựng về việc xử lý công trình không phép tại dự án khu phức hợp khách sạn.
Tại địa chỉ số 50 Bạch Đằng, phường Hải Châu 1, quận Hải Châu.
Công trình không phép bị đề nghị xử lý tại khu phức hợp có diện tích khoảng 200 m hai, nằm ngay mặt tiền tòa nhà.
Hạng mục này mặc dù chưa được cấp phép thi công nhưng chủ đầu tư đã xây lấn ra và đưa vào khai thác với việc cho thuê mặt bằng làm văn phòng.
Hoạt động này vi phạm các quy định về xây dựng khi đưa công trình vào sử dụng mà chưa hoàn thành các thủ tục nghiệm thu.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị quận Hải Châu xử lý công trình không phép nêu trên theo đúng quy định và báo cáo kết quả xử lý về Ủy ban nhân dân trong tháng 11 năm 2018.